nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực tây nguyên phổ biến trong khoảng từ ba mươi đến ba mươi ba độ còn nam bộ nhiệt độ duy trì từ ba mươi một đến ba mươi bốn độ miền đông có nơi cao hơn

Trung bình, do vậy thời tiết không có sự biến đổi đáng kể, trời có nắng vào ban ngày và mưa dông xuất hiện vào chiều tối. Trong cơn dông, bà con cần đề phòng khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 30 đến 33 độ, còn Nam Bộ nhiệt độ duy trì từ 31 đến 34 độ, miền Đông có nơi cao hơn. Đến với Biển Đông, quần đảo Hoàng Sa phổ biến không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 27 đến 33 độ. Quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc xoáy, tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống.
Từ 4 đến 10 km trong mưa, gió Tây Nam cấp 5, riêng vùng biển phía Tây Bắc ngày có lúc cấp 6, giật cấp 7 biển động, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội, mây thay đổi đến nhiều mây, chiều tối, đêm và sáng sớm có mưa rào và dông, ngày nắng gián đoạn. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh. Nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 26 đến 35 độ.